Tối ngày 27 tháng 4, tại quảng trường Ngọ Môn Kỳ Đài, thành phố Huế đã diễn ra lễ khai mạc Festival Huế lần thứ 10 năm 2000.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng lãnh đạo các bộ ban ngành và hơn 20.000 du khách nhân dân địa phương cùng tham dự.
Việc tổ chức thành công Festival Huế 2018 sẽ góp phần khẳng định một hướng đi đúng của Thừa Thiên Huế.
Nhằm quyết tâm xây dựng Huế thành thành phố festival đặc trưng.
Xứng tầm là một trong những trung tâm văn hóa du lịch đặc sắc của Việt Nam.
Sau các nghi thức khai mạc pháo hoa nghệ thuật là chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc biệt.
Với chủ đề Huế tỏa sáng miền di sản.
Với sự có mặt của gần 700 diễn viên và các nghệ sĩ trong nước và quốc tế tham gia biểu diễn.
Với nhiều tiết mục đặc sắc và ấn tượng.
Chương trình nghệ thuật khai mạc Festival Huế 2018 kết thúc với màn pháo hoa tầng cao rực sáng và lung linh.
Đã mở ra một chuỗi hoạt động phong phú đa dạng diễn ra liên tục trong 6 ngày đêm.
Hứa hẹn mang đến nhiều cảm xúc mới lạ, hấp dẫn để đón chờ du khách, khán giả gần xa khám phá và trải nghiệm.